Thiếu tư liệu sản xuất, khó khăn trong tiếp cận vốn được coi là những rào cản hạn chế sự phát triển của các hợp tác xã nông nghiệp tại Bắc Kạn.
Hạn chế này tồn tại từ lâu, nhưng gần đây địa phương này đã có những giải pháp để khắc phục.
Trong đó điển hình là chính sách tích tụ đất đai và cho thuê đất.
Vậy chính sách này có gì mới, hiệu quả của nó ra sao? Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây.
Đây là vườn cam quýt chĩu quả của hợp tác xã Đại Thành ở thành phố Bắc Kạn.
Những ngày này, các thành viên trong hợp tác xã đang tích cực thu hoạch để bán ra thị trường.
Trên diện tích 10 hectare, hợp tác xã này trồng 5 hectare quýt, 3 hectare cam và một số loại cây ăn quả khác.
Nhưng để có được thành quả hôm nay, ngoài sự nỗ lực của bản thân các thành viên.
Thì chính sách cho thuê đất của nhà nước là đòn bẩy quan trọng.
Cả 10 hectare diện tích này, hợp tác xã được Ủy ban Nhân dân tỉnh cho thuê với thời hạn 50 năm.
Chính nhờ thuê được tư liệu sản xuất tập trung nên việc làm ăn trở nên hiệu quả hơn.
Bên em thì đã được nhà nước rồi các cơ quan đoàn thể đều đã cố gắng giúp đỡ rất là nhiều.
Hiện tại thì bây giờ cũng chỉ muốn cũng có tham gia kết nối hội nghị cung cầu.
Thì bây giờ cũng chỉ cố gắng để làm, chủ yếu là sản lượng của mình với sản xuất của mình nó tốt hơn thì đầu ra nó sẽ dễ hơn.
Được thành lập năm 2016, hợp tác xã Bình Sơn ở huyện Bạch Thông đã lựa chọn hướng đi là trồng rau.
Với cách quản lý mới cộng với sản xuất rau an toàn nên 18 thành viên của hợp tác xã đã gặt hái được thành công bước đầu.
Để gia tăng giá trị sản phẩm, nông sản cần phải được sơ chế, nhưng khó khăn nảy sinh là thiếu đất để thực hiện.
Giải pháp tháo gỡ đó chính là việc hợp tác xã được chính quyền giao cho hơn 1.000 m2 đất để sản xuất và làm nhà xưởng.
Có mong muốn để có giấy chứng nhận đi bán hàng đi đâu bán dễ không, họ thì bảo là rau ở đâu cứ hỏi thế.
Thực hiện việc hỗ trợ phát triển hợp tác xã kiểu mới, toàn tỉnh Bắc Kạn đã có 3 hợp tác xã nhận ưu đãi từ chính sách giao đất, thuê đất.
Sau khi được giao đất, các hợp tác xã đã tổ chức sản xuất có hiệu quả, bước đầu giải quyết được khó khăn do thiếu tư liệu sản xuất.
Đây cũng được xác định là giải pháp đột phá trong phát triển nông nghiệp hàng hóa của địa phương.
Ngày 4 tháng 8 năm 2017, Ủy ban nhân dân tỉnh đã ra quyết định phê duyệt cái đề án.
Tích tụ ruộng đất.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn thì đây sẽ là một cơ hội rất tốt để cho các hợp tác xã trên địa bàn tỉnh.
Có những điều kiện thuận lợi về tư liệu sản xuất để phát triển, đặc biệt là để áp dụng.
Cái khoa học, công nghệ vào cái quy trình sản xuất để đem lại cái hiệu quả cho hợp tác xã.

Những giỏ cam, những bó rau sạch của các hợp tác xã trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Vẫn tiếp tục được xuất bán, đời sống xã viên ngày càng được nâng lên.
Đó chính là minh chứng sống động về hiệu quả của chính sách tích tụ cho thuê đất để sản xuất.
Và cùng với một số chính sách hỗ trợ khác nữa, phát triển nông nghiệp được kỳ vọng.
Sẽ là đòn bẩy quan trọng góp phần thay đổi diện mạo nông thôn ở tỉnh miền núi Bắc Kạn.